Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Bảy trường hợp dương tính với ma túy vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Phú Thọ phát hiện tạm giữ tại một quán karaoke trên địa bàn xã Phùng Nguyên, huyện Lâm Thao.
Tại quán karaoke An Bình, thôn Bồng Lang, xã Phùng Nguyên.
Lực lượng công an phát hiện 17 trường hợp đang có hành vi sử dụng trái phép chân ma túy.
Thu giữ nhiều tăng vật dùng để sử dụng ma túy.
Test nhanh, cả 17 người đều dương tính với các chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh đã tạm giữ các đối tượng, củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.